Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, lúc đó là Chủ tịch Quốc hội, yêu cầu đơn vị quản lý phải khai thác tối đa hiệu quả của bảo tàng, không để nơi đây là kho chứa hiện vật.
Sáu năm đưa vào khai thác sử dụng, lượng khách đến tham quan chưa đạt kết quả như kỳ vọng bởi nội dung trưng bày chưa phong phú, thiếu hợp lý.
Khắc phục tình trạng này, tập thể lãnh đạo cũng như cán bộ nhân viên Bảo tàng Hà Nội đã thay đổi từ hình thức trưng bày đến cung cách phục vụ.
Chủ động tìm đến với công chúng, chủ động tìm đến với hiện vật.
Ngay từ đầu năm 2015, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có thư kêu gọi các tổ chức và cá nhân tiếp tục hiến tặng hiện vật, tài liệu, di vật lịch sử, văn hóa vô giá cần được lưu giữ và phát huy giá trị cho Bảo tàng Hà Nội.
Dịp mùng 10 tháng 10 này là chúng tôi trưng bày một cái chuyên đề là kết quả sưu tầm của 2 năm 2015 và 2016.
Và đấy nó đưa ra hai phần trong cái nội dung trưng bày là hành trình của cán bộ bảo tàng đến với hiện vật và hành trình hiện vật đến với bảo tàng.
Nghĩa là có hai hành trình, một hành trình chúng tôi chủ động chúng tôi xuống gặp gỡ các nhân chứng, xuống những nơi mà diễn ra các sự kiện lịch sử để chúng tôi sưu tầm.
Và một hành trình nữa là trên cơ sở cái thư kêu gọi của Chủ tịch Ủy ban thành phố cũng như của các cấp các ngành.
Tuyên truyền thì người dân tặng cho Bảo tàng Hà Nội.
Lấy hai cuộc hành trình đó sẽ gặp gỡ nhau ở tại một điểm là chính cái nhà bảo tàng này.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi được trước những ngày diễn ra lễ khai mạc tại Bảo tàng Hà Nội nhân dịp kỷ niệm 62 năm giải phóng thủ đô, mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2000.
Thời điểm ghi hình ngay đầu giờ chiều của ngày làm việc trong tuần.
Nên không khí tại bảo tàng khá yên tĩnh.
Không nhiều khách tham quan.
Các cán bộ trưng bày tỉ mỉ và cẩn trọng sắp xếp từng hiện vật mới sưu tầm và được hiến tặng.
Mỗi một cuộc trưng bày thì bao giờ người ta cũng có cái gọi là mục đích yêu cầu.
Thế trưng bày lần này chúng tôi xác định không giống như các cuộc trưng bày theo các cái chủ đề nội dung tư tưởng hay là nội dung lịch sử, văn hóa.
Mà như cái tên gọi là trưng bày là kết quả sưu tầm.
Thì nó mang tính chất là trưng bày.
Có tính chất công bố, báo cáo.
Hành trình bảo tàng đến với hiện vật là nhóm hiện vật do bảo tàng sưu tầm tại nhiều địa điểm khác nhau trên địa bàn Hà Nội.
Đa dạng phong phú về loại hình như siêu tập đồ gốm xứ, siêu tập vật liệu trang trí kiến trúc qua các triều đại phong kiến.
Sưu tập bình vôi cổ, hiện vật di tích cầu Long Biên, hiện vật khai quật khảo cổ nút giao thông đường Bưởi Hoàng Quốc Việt.
Để có được những hiện vật này, cán bộ sưu tầm bảo tàng gặp không ít trở ngại do nhận thức của người lưu giữ chưa đúng về công tác sưu tầm.
Nhân dân thì phần lớn là mọi người là vẫn chưa hiểu lắm về cái công tác bảo tàng.
Và mọi người nghĩ rằng ấy là những cái hiện vật mà bảo tàng muốn tiếp cận là những hiện vật có giá trị mà không về mặt kinh tế.
Mặt khác, cái khó khăn nữa thì là về cái công tác sưu tầm là khi mà bảo tàng muốn tiếp cận được những cái hiện vật.
Thì đồng nghĩa với cái việc.
Cũng có một số những cái gọi là như là các cái nhà cổ vật tư nhân nên những người mà đi săn lùng cổ vật thì người ta cũng tiếp cận.
Với cái mà kinh phí hạn hẹp của bảo tàng thì bảo tàng cũng sẽ rất là khó để cạnh tranh đối với lại những cái cổ vật, những cái người mà sưu tầm cổ vật tư nhân.
Nhóm hiện vật do các tổ chức cá nhân hiến tặng có thể kể đến như hiện vật của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Bộ tranh sơn dầu của Sẽ trở về giải phóng thủ đô.
Người quyết tử quân, Hà Nội mùa đông năm 1975.
Của họa sĩ Phùng Di Thuần.
Hiện vật của ông Hoàng Thảo.
Hiện vật của ông Phạm Ngọc Dũng.
Hiện vật của ông Trần Vân.
Thành viên đội thiếu niên tình báo Bát Sắt.
Góp phần tái hiện lại lịch sử thủ đô trong cuộc đấu tranh kiên cường bất khuất chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Đây được coi là một điểm nhấn quan trọng trong cuộc trưng bày lần này.
Tại vì bây giờ cuộc sống đương đại bây giờ thay đổi nhiều quá.
Mà chúng ta không lưu giữ.
Thì thế hệ trẻ không biết được rằng cả một cái lịch sử oai hùng đó.
Nó đi từ chặng đường nào.
Những cái khó khăn của cha ông như nào.
Có thể nói, những nỗ lực cố gắng của tập thể lãnh đạo, cán bộ nhân viên Bảo tàng Hà Nội.
Để có được những hình ảnh tư liệu quý giá qua mỗi cuộc trưng bày là điều đáng ghi nhận.
So với những năm trước.
Thì nội dung trưng bày tại bảo tàng hiện nay vẫn không khác bao nhiêu.
Chỉ có điều, sự sắp xếp bài trí đã hợp lý hơn.
Hệ thống minh họa tự động bằng tiếng Việt và tiếng Anh.
Giúp du khách dễ dàng nắm bắt được nội dung trưng bày.
Như lịch sử văn hóa Thăng Long Hà Nội ngàn năm văn hiến.
Sau khi xem xong một vòng ở bảo tàng.
Thì em có cảm nhận là mình đã như được trở về những năm tháng chiến tranh.
Và được chiến đấu cùng với những người anh hùng dân tộc.
Đi tham quan thực tế như này thì chúng em có thêm kiến thức xã hội.
Và thứ hai là để phục vụ cho những môn học của bọn em.
Trong quá trình học tập và công tác tại trường.
Theo em thì sinh viên cần phải biết đến những cái hiện vật và những cái triển lãm như thế này.
Để chúng em có thể biết được thêm về những hình ảnh hào hùng của dân tộc.
những người anh hùng đã chiến đấu
Như thế nào để bảo vệ đất nước và có được cho chúng em ngày hôm nay ạ.
Nhưng làm thế nào để thu hút khách, đặc biệt là thế hệ trẻ?
Để những hình ảnh hiện vật quý trưng bày tại đây đến được với người dân.
Vẫn là bài toán đặt ra cho Bảo tàng Hà Nội nói riêng, bảo tàng cả nước nói chung.
Hàng năm chúng tôi cũng sẽ làm để nhất là tuyên truyền tới công chúng.
Rằng là tất cả chúng ta hãy vì tình yêu Hà Nội mà đóng góp hiện vật cho Bảo tàng Hà Nội.
Để sau này thế hệ trẻ nhìn thấy vào và học tập. Của bảo tàng ấy.
Thì các hoạt động bảo tàng rất mong là ai cũng mong muốn là được công chúng đón nhận và ủng hộ.
Nhưng mà hiện nay thì công tác bảo tàng nói chung thì không phải là của riêng bảo tàng Hà Nội.
Mà tôi nghĩ rằng là của rất nhiều bảo tàng.
Thì phần lớn là nó vẫn trong cái tình trạng mà công chúng cũng chưa đón nhận một cách là nhiệt tình.
Thì cái đấy thì nó lại phụ thuộc vào là rất là nhiều yếu tố.
Nhưng mà quan trọng nhất thì là do các cái, tôi nghĩ rằng là do các cái gọi là cái trưng bày của bảo tàng.
Các cái gọi là các cái hoạt động của bảo tàng nó đã thực sự gần gũi với công chúng hay là chưa.
Công tác bảo tàng nó là công tác bề sâu.
Phần lớn cái công việc của chúng tôi là thường là âm thầm.
Rất vất vả đấy, để mà sưu tầm tìm kiếm hiện vật không đơn giản.
Bây giờ bày ra kết quả như thế này nhưng mà để tìm ra được những hiện vật như thế.
Thì làm cả một quá trình mà anh em phải đi sâu tìm hiểu.
Và phải bỏ rất nhiều công sức để đưa những hiện vật này đến với công chúng.
Thì rõ ràng cái điều mà đối với Bảo tàng Hà Nội hiện nay ấy,
Là cái việc tổ chức trưng bày phải cái dự án trưng bày phải hoàn thành.
Thì hiện vật này, những hiện vật này thì chúng tôi mới có thể có đủ điều kiện để tôn vinh nó.
Ở trong các hệ thống trưng bày và có tính nghệ thuật.
Có tính kỹ thuật cao như là cái mục tiêu của dự án.
Thế còn những trưng bày mà nhỏ lẻ thì chủ yếu là chúng tôi vẫn có thể chỉ có thể.
Là trưng bày theo cái tính chất là triển lãm.
Ở một cái mức độ nào đấy thôi.
Chứ nó chưa có được những cái phụ trợ cần thiết để tôn vinh cái hiện vật lên.
Để làm rõ cái nội dung lịch sử và giá trị văn hóa của nó.
Cốm là món ăn được làm từ lúa nếp, là sản phẩm truyền thống của nhiều vùng miền trên cả nước.
Nhưng cũng là đặc sản bậc nhất và lâu đời của người Hà Nội.
Mùa thu đến, người Hà Nội lại có dịp thưởng thức.

Phu bởi các nghệ nhân tại các làng nghề làm cốm.
Hàng năm các làng nghề có tổ chức ngày hội cốm với quy mô nhỏ.
Năm nay được sự quan tâm của Ủy ban Nhân dân thành phố và quận Nam Từ Liêm.
Ngày hội cốm đã diễn ra với nhiều hoạt động giao lưu văn hóa thú vị hơn nữa.
Nhằm gìn giữ, phát huy và quảng bá đặc sản cốm Hà Nội.
Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.
Hà Nội đã vào thu, mang theo những dư vị thật ngọt ngào của mùa đẹp nhất trong năm.
Cũng báo hiệu một mùa cốm lại về.
Nhắc đến cốm Hà Nội, mọi người thường nghĩ ngay đến cốm làng Vòng.
Tuy nhiên, vẫn còn một làng cốm nổi tiếng nữa của Hà Nội.
Cốm Mễ Trì cũng đã tồn tại nhiều đời nay.
Và trở thành nghề truyền thống của làng Mễ Trì năm xưa.
Và nay là phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm.
Để bảo tồn và phát huy các làng nghề, các sản phẩm truyền thống của Hà Nội.
Ủy ban Nhân dân quận Nam Từ Liêm đã tổ chức chương trình.
Ngày hội văn hóa cốm Mễ Trì năm hai nghìn.
Tại Cung Kiến trúc và Quy hoạch Đô thị Việt Nam.
Trong ngày hội này đã diễn ra nhiều hoạt động phong phú.
Thể hiện rõ nét về làng nghề với những sản phẩm truyền thống cốm Mễ Trì.
Nói đến cốm Mễ Trì, không thể không nhắc tới các sản phẩm cốm tiêu biểu.
Như cốm tươi, bánh cốm, xôi cốm hay chả cốm.
Lướt nhanh qua các gian hàng, chúng ta có thể thấy.
Các sản phẩm cốm đều tươi mới và đẹp mắt.
Được những người nông dân bày trí vô cùng hấp dẫn.
Để có được những hạt cốm non cho khách hàng thưởng thức.
Thì mình phải đi ra đồng và cắt những cây lúa non nhất về này. Về.
Xong rồi đãi sạch, tuốt ra và đãi sạch các hạt nếp đi.
Cho vào rang khoảng hơn 1 tiếng.
Sau đó mình phải giã khoảng 6 lần.
Thì mới được những hạt cốm lá me như thế này để cho khách hàng sử dụng.
Điều khác biệt để tạo nên thương hiệu của Mỹ.
Bởi vì cốm Mễ Trì được làm từ lúa mà mình trồng tại đất Mễ Trì.
Mà đất Mễ Trì từ xưa đến nay gạo Mễ Trì rất là nổi tiếng.
Từ xưa đã được Mễ Trì đã được mang tiền vua rồi.
Gốm Mễ Trì nó có một cái nét đặc trưng riêng. Rất là trùng dịp.
Và đúng cái đợt này thì có con mình hiện đang học lớp 3.
Cô cũng giao cho một cái bài về tìm hiểu các cái văn hóa trong đấy.
Có văn hóa làm cốm.
Đúng cái dịp này.
Thì có.
Lễ hội tổ chức của làng Cốm thì mình cũng đưa cháu đến đây.
Để cùng tham quan tham dự những cái nét đặc trưng của văn hóa.
Thì năm nay thì mình thấy là lễ hội rất là hoành tráng.
Rất là nhiều các gian hàng cũng như nhiều cái hoạt động rất là bổ ích.
Để cho các cháu có thể là tìm hiểu về văn hóa rất là đẹp, tốt đẹp này.
Đây là bạn em rủ em đến đây.
Vì cá nhân là hai đứa rất hợp nhau trong khoản ăn uống.
Rất thích ăn cốm và đây lại là mùa cốm nữa.
Cho nên là bọn em rất là háo hức để được đến đây.
Và kiểu hôm nay thời tiết rất là đẹp ấy ạ.
Nắng đẹp nhưng mà kiểu cũng rất mát mẻ.
Cho nên là đi đến đây tham gia những hoạt động này cảm thấy rất là vui.
Cá nhân em thì em thấy là truyền thống Việt Nam.
Có rất nhiều những cái điểm rất là hay.
Và rất là cuốn hút em trong những cái việc như thế.
Và em thấy rất là thần kỳ khi mà mọi người tạo ra cốm một món ngon như thế.
Và kiểu nó làm đại diện cho kiểu văn hóa của mình ấy ạ.
Nên là em rất háo hức để được tham gia những cái này.
Và thấy rất là đông người đến đây.
Rất là nhiều người yêu mến cái văn hóa của mình.
Cho nên em cảm thấy rất tự hào về việc đó.
Ngoài các chương trình văn nghệ, triển lãm ảnh và hoạt động của những gian hàng.
Người dân cũng đặc biệt quan tâm đến quy trình làm cốm.
Chính vì vậy, cuộc thi làm cốm sạch của làng Mễ Trì diễn ra tại không gian văn hóa này.
Đã thu hút sự theo dõi của người dân hơn cả.
Hiện nay, nhiều cơ sở sản xuất đã sử dụng máy móc can thiệp.
Từ những khâu đầu tiên của một quy trình làm cốm cho đến khi ra thành phẩm.
Nhưng nhiều người làng Mễ Trì hiện nay vẫn duy trì việc làm cốm thủ công.
Để bảo tồn và giữ gìn thương hiệu của làng mình.
Cái nghề làm cốm này của nhà chúng tôi thì khi chúng tôi lớn lên.
Đã thấy các ông bà, các cụ chúng tôi đã làm từ rất lâu rồi.
Và khi chúng tôi lớn lên là chúng tôi tiếp tục theo cái nghề của các cụ truyền lại cho từ xưa đến nay.
Vùng xung quanh đây thì chúng ta thấy là.
Xưa nay thì người ta vẫn nói đến là gì, cốm làng Vòng, đúng không ạ? Nổi tiếng từ xưa.
Nhưng mà tôi nghĩ là bây giờ chúng ta thấy là cái nghề truyền thống này chúng tôi có từ rất lâu.
Và cái mà để làm nên điều khác biệt đó là cái điều mà.
Cái chất lượng cốm và.
Theo như hiện nay thì chúng ta thấy là cái vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nó cũng là một vấn đề mà bức xúc, gây bức xúc rất nhiều trong dư luận hiện nay.
Và chúng tôi thấy là ở đây chúng ta thấy là chúng tôi làm cốm cho một quy trình hoàn toàn là thủ công và sạch sẽ.
Không có một đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và không có một yếu tố gì tác động thêm.
Vấn đề đó đầu tiên cũng phải nói.
Khẳng định là cái chất lượng, chất lượng của sản phẩm, chất lượng thực tế.
Cuộc thi phân ra 4 đội đến từ làng Mễ Trì Thượng.
Và Mễ Trì Hạ.
Những nguyên liệu và dụng cụ đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Mỗi người một nhiệm vụ.
Những người nông dân, gồm cả những cụ bà nhanh tay tuốt lúa tách bông.
Chọn ra những hạt nếp non.
Đãi là công đoạn tiếp theo để lấy được những hạt chắc và loại bỏ hạt lép.
Sau khi đãi xong, những người nông dân nhanh chóng đưa lên chảo để rang.
Giọt mồ hôi của những người nông dân càng chứng tỏ sự.
Quyết tâm của những người tham gia cuộc thi này.
Sau khi cốm được rang xong.
Những người nông dân lại tiếp tục cho vào những chiếc cối để giã thủ công bằng chân.
Công đoạn cuối cùng là sàng lại để chọn ra thành phẩm thơm ngon và chất lượng.
Những ngày hội như thế này không chỉ giúp cho Hà Nội bảo tồn và phát huy làng nghề truyền thống.
Mà sản phẩm truyền thống này sẽ được quảng bá ngày càng rộng rãi.
Tạo được lòng tin của người tiêu dùng, góp phần làm phong phú thêm văn hóa ẩm thực đất Kinh Kỳ xưa và Hà Nội hôm nay.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới của kênh truyền hình Nhân dân.